Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt các đại biểu Quốc hội nữ, tham dự có ba nữ ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai cùng Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Cùng dự còn có đồng chí Phạm Minh Chính, đồng chí Trần Thanh Mẫn, các phó thủ tướng và lãnh đạo một số bộ ban ngành.
Khẳng định sự tham gia của phụ nữ vào việc lãnh đạo quản lý điều hành của hệ thống lãnh đạo.
Đã trở thành nhân tố không thể thiếu của một đất nước, mang lại nhiều kết quả cao trong điều hành.
Thủ tướng nêu rõ, ngày nay, sự tham gia của phụ nữ vào sự lãnh đạo, quản lý, điều hành đang trở thành một nhân tố không thể thiếu.
Đối với sự phát triển của các quốc gia, các tổ chức, doanh nghiệp, cộng đồng, hướng tới văn minh thịnh vượng.
Tôi xin nhấn mạnh rằng ở đâu người ta nói phụ nữ là phái yếu, nhưng tôi nghĩ phụ nữ Việt Nam là đặc biệt.
Những người nhẫn nại, can đảm, giàu trí tuệ cảm xúc.
Đức hy sinh và rất mạnh mẽ, nhất là mỗi khi đối diện với khó khăn, nghịch cảnh.
Thậm chí nhiều người trở thành tấm gương sáng cho nam giới chúng tôi học tập.
Gần đây tôi có gửi hai bức thư động viên hai cháu có nghị lực phi thường.
Cô bé Hoàng Oanh 13 tuổi, mẹ mất từ năm 6 tuổi, không có bố, bản thân lại mất một chân vì tai nạn giao thông.
Nhưng đã nỗ lực vượt khó, ý chí tự lập vươn lên, là học sinh ngoan, học giỏi liên tục nhiều năm.
Hay câu chuyện của Thủy Tiên, sinh viên năm thứ.
19 tuổi của trường Đại học Ngoại thương Hà Nội, mặc dù bị ung thư nhưng tâm thế vô cùng lạc quan và mạnh mẽ.
Là nguồn sức mạnh tinh thần, chính cô ấy là sự an ủi động viên lớn của bố mẹ trong lúc khó khăn.
Nhấn mạnh nhiệm kỳ này lần đầu tiên có nữ Chủ tịch Quốc hội và có 3 ủy viên Bộ Chính trị là nữ.
Trong số gần 500 đại biểu thì có hơn 27% là nữ. Đây là tỷ lệ khá cao so với các nước trên thế giới.
Và là minh chứng sống động cho công tác bình đẳng giới vì sự tiến bộ.
Của phụ nữ ở nước ta.
Chúng ta có những thiết chế để bảo vệ phụ nữ và trẻ em, những người yếu thế trong xã hội.
Nhưng còn những bất cập, việc thực thi pháp luật trên thực tế chưa thật sự hiệu quả.
Đặc biệt chính quyền một số địa phương có tình trạng còn buông lỏng quản lý.
Chưa quan tâm đúng mức, đúng trách nhiệm về vấn đề này.
Chúng tôi nhận thức rất rõ những tình hình như vậy.
Nhân dịp này, Thủ tướng khẳng định là quan điểm chúng ta phát triển bao trùm.
Để không một người dân nào, đặc biệt là phụ nữ, trẻ em bị bỏ lại phía sau.
Là một nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, chúng ta không chỉ quan tâm đến tốc độ.
Tăng trưởng kinh tế mà còn ý thức rất rõ yêu cầu nâng cao chất lượng phát triển.
Thúc đẩy tiến bộ, thực hiện công bằng xã hội, bảo đảm các quyền con người.
Trong đó đặc biệt quan tâm đến quyền lợi của phụ nữ và trẻ em.
Cho dù ở thành thị hay nông thôn, biên giới hải đảo, người Kinh hay vùng đồng bào.
Dân tộc thiểu số, vân vân.
Thủ tướng cho biết sẽ sớm ban hành chỉ thị về việc tăng cường bảo vệ.
Chăm sóc và hỗ trợ trẻ em, đặc biệt là trẻ em gia đình khó khăn.
Làm những công việc có tính chất thương mại.
Quyết tâm của chính phủ là không để một trẻ nào phải lang thang kiếm sống.
Để rồi bị lạm dụng, bị xâm hại.
Chính phủ sẽ hành động kiên trì và quyết liệt, phối hợp cùng các ban bộ ngành.
Và địa phương để thực hiện hóa mục tiêu và quyết tâm này.